Liên quan đến thông tin được các trang mạng xã hội đăng tải.
Cảnh báo người lạ đưa tiền tiếp cận học sinh ở cổng trường tại quận 12 nhằm bắt cóc.
Công an quận 12 tp Hồ Chí Minh cho biết đây là thông tin sai sự thật.
Trước đó vào ngày 23 tháng 11, trên mạng xã hội và một số trang báo lan truyền bài viết có nội dung.
Cảnh báo người lạ đưa tiền tiếp cận học sinh ở cổng trường với mục đích là cảnh báo phương thức thủ đoạn.
Có đối tượng tiếp cận cho tiền các học sinh trên địa bàn nhằm mục đích xấu.
Đồng thời đăng công văn số 234 do hiệu trưởng trường tiểu học Hà Huy Giáp ký.
Về công tác phối hợp đảm bảo an ninh an toàn cho học sinh, phòng tránh kẻ gian xâm hại, bắt cóc trước cổng trường.
Trong đó thì có nêu vụ việc xảy ra tại trường Trung học cơ sở Tô Ngọc Vân với một số nội dung chưa chính xác.
Từ đó có các luồng thông tin cho rằng vụ việc xảy ra tại trường trung học cơ sở Tô Ngọc Vân.
Là vụ gian cảnh bắt cóc học sinh gây tâm lý hoang mang trong nhân dân.
Qua xác minh, Công an quận 12 xác định không có nội dung như các trang mạng xã hội đã đưa tin.
Cơ quan công an đề nghị các đơn vị, cơ quan doanh nghiệp, trường học và đặc biệt là các cơ quan báo chí.
Khi phát hiện các vụ việc đối tượng có dấu hiệu nghi vấn.
Cần báo cho cơ quan công an gần nhất để kịp thời xác minh, xử lý vụ việc.
Tránh tình trạng là lan tỏa chia sẻ các thông tin chưa có căn cứ, chưa được xác minh chính xác.
Từ các cơ quan chức năng gây tâm lý hoang mang, lo lắng, ảnh hưởng đến đời sống tinh thần của người dân.